Vì xảy ra vào giữa đêm khuya, có nhiều dấu vết được tìm thấy tại hiện trường nhưng lại rất khó đoán định được tính chất, động cơ gây án của hung thủ. Rạng sáng ngày 30 tháng 12 năm 2022, tại thôn Ngòi Hồ Tùng, xã Mao Điền, huyện Thuận Thành.

gây án xong vũ đăng mạnh rời hiện trường qua cửa chính tầng một của ngôi nhà
cơ quan điều tra đã thu giữ được quần áo tất nghi có rinh máu tại nhà của vũ đăng manh
Cơ quan điều tra đã thu giữ được quần áo, tất nghi có dính máu tại nhà của Vũ Đăng Mạnh.
Giám định các chất màu nâu đỏ bám dính trên số trang phục đó thì cho ra kết quả là máu người.
Và đó là máu của nạn nhân Nguyễn Thế Giới.
Con dao đối tượng sử dụng gây án cũng được tìm thấy.
Qua giám định thì kích thước phù hợp với các vết thương trên cơ thể hai nạn nhân.
Dấu vết đường vân thu được tại ô thoáng trong nhà vệ sinh tầng 3 của hiện trường vụ án.
Qua tra cứu, cho kết quả là dấu vân tay ngón cái bên phải của Vũ Đăng Mạnh.
Yêu cầu điều tra của viện kiểm sát.
Đối với cơ quan điều tra thì một là xác định là có đồng phạm hay không có đồng phạm.
Và quá trình điều tra thì cơ quan điều tra đã xác định rõ là đối tượng Mạnh thực hiện hành vi phạm tội độc lập.
Đối với cô Thoan thì có vai trò gì trong cái vụ án này?
Thì viện kiểm sát đã yêu cầu rất rõ.
Yêu cầu làm rõ là có đồng phạm, cô Thoan có đồng phạm hay không đồng phạm.
Và sau, trước, trong và sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Giết ông Giới, bà Hợi, cô Thoan có biết không?
Có thực hiện những hành vi giúp sức cho đối tượng thực hiện hành vi phạm tội bỏ trốn không?
Thì viện sát đã yêu cầu cơ quan điều tra làm rất rõ những cái chi tiết này.
Để xác định là vào cái thời điểm đấy là không có việc điện thoại trao đổi, nhắn tin.
Và cô Thoan này hoàn toàn là không biết cái việc đối tượng Mạnh thực hiện hành vi phạm tội.

Coi như là người nhà sau khi đấu tranh làm rõ với người nhà bị can.
Thì người nhà bị can cũng không biết là đối tượng Mạnh.
Bố đẻ không biết là đối tượng Mạnh thực hiện hành vi giết ông Giới bà Hợi.
Quá trình điều tra, Vũ Đăng Mạnh thừa nhận.
Việc bà Hợi chạy thoát ra ngoài được người dân phát hiện, đưa đi cấp cứu và sống sót.
Là ngoài ý muốn của đối tượng.
Đối với bị can Mạnh thì.
Là một người nếu so là một người mà được người dân địa phương đánh giá là cũng là hiền lành.
Và cũng chưa có một cái tiền án tiền sự gì.
Cũng chưa có một cái vi phạm dù là nhỏ nhất.
Từ là đánh cãi chửi nhau hay mâu thuẫn với hàng xóm.
Nhưng với cái nhưng mà suy nghĩ lệch lạc.

Làm theo ý mình là nhiều.
Mà không có cái nhận thức đánh giá.
Tổng thể và không hỏi những người lớn tuổi.
Về làm như thế có được không hay là không được.
Nên là tự ý mình làm.
Cái tôi cá nhân là cao.
Ngày 27 tháng 4 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã kết thúc điều tra vụ án.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân đồng cấp.
Truy tố bị can Vũ Đăng Mạnh.

Giết người quy định tại điểm A, điểm N, điểm Q.
Khoản 1, điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Ngày 24 tháng 5 năm 2000.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Đã công bố cáo trạng.
Quyết định truy tố bị can Vũ Đăng Mạnh.
Về tội giết người.
Theo các điểm A và Q.
Khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Đối với vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Rất thận trọng.
Báo cáo đồng chí.
Rất thận trọng.
Trước khi lên cáo trạng truy tố.
Đã tiến hành nghiên cứu rất kỹ.
Đề ra hết các những tình huống có thể phát sinh.
Tại phiên tòa.
Trên cơ sở đấy.
Thì Viện kiểm sát nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Đã rất ban hành và có trạng truy tố.
Đối tượng Vũ Đắc Mạnh này.
Về tội giết người.
Với hai tình tiết định khung tăng nặng khoản 1.
Của tội giết người.
Đó là giết người vì động cơ đê hèn.
Và giết nhiều người.
Đối tượng Mạnh này.
Còn phải chịu.
Tình tiết định khung tăng nặng.
Cố tình thực hiện tội phạm đến cùng.
Ngày 15 tháng 8 năm 2023.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Đã xét xử sơ thẩm công khai vụ án.
Về phía luật sư.
Là người bào chữa cho bị cáo.
Theo do gia đình bị cáo mời.
Thì cũng đã phát biểu.
Quan điểm thì đều là.
Đưa ra các ý kiến.
Không có ý kiến tranh luận gì.
Do Viện Kiểm sát đã truy.
Đối với bị cáo.
Cũng như là.
Không có tranh luận gì.
Đối với những cái đề nghị áp dụng các tình tiết.
Tăng nặng giảm nhẹ đối với bị cáo.
Mà chỉ mong hội đồng xét xử xem xét.
Đến động cơ, mục đích phạm tội của bị cáo.
Tức là nguyên nhân dẫn bị cáo.
Vào con đường phạm tội.
Mặc dù trong quá trình điều tra.
Và tại phiên tòa.
Bị cáo đều ăn năn hối cải.
Đều khai báo thành khẩn.
Nhưng xét tính chất động cơ của bị cáo.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Do vậy là hội đồng xét xử.
Đã chấp nhận cái đề nghị của viện kiểm sát.
Và tuyên bị cáo với mức án tử hình.
Là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào đúng giai đoạn chuyển giao.
Từ năm cũ sang năm mới.
Hơn nữa, động cơ nguyên nhân phạm tội.
Cũng là lần đầu tiên được ghi nhận.
Trong lịch sử tố tụng hình sự Việt Nam.
Đứng trước hàng loạt khó khăn.
Thách thức mà vụ án đặt ra.
Song bằng kinh nghiệm điều tra.
Sự tinh thông nghiệp vụ.
Cùng với tinh thần quyết tâm đấu tranh với tội phạm.
Chỉ trong vòng chưa đầy 24 giờ đồng hồ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã khám phá thành công vụ án.
Việc nhanh chóng điều tra, truy tố, xét xử vụ án.
Đúng người, đúng quy định pháp luật.
Của cơ quan tiến hành tố tụng tỉnh Bắc Ninh.
Đã góp phần trấn an dư luận.
Duy trì an ninh trật tự tại địa phương.
Giữ gìn, bảo tồn những giá trị văn hóa.
Truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Là điều đáng trân trọng.
Nhưng đối với những phong tục tập quán.
Đã không còn phù hợp với xã hội hiện tại.
Thì cần có thái độ ứng xử văn minh.
Để điều đó không trở thành nguyên nhân.
Dẫn đến những vụ việc thương tâm.
Về phía giới trẻ đang đứng trước ngưỡng cửa tình yêu.
Cần trang bị cho bản thân.
Những kiến thức về tâm lý tình yêu, hôn nhân.
Để không bị chi phối bởi những cảm xúc tiêu cực.
Dẫn đến vi phạm pháp luật.
Chương trình hồ sơ vụ án ngày hôm nay.
Xin được khép lại tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.